Tại thời điểm khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lực lượng công an chưa xác định được tung tích nạn nhân và hiện trường gây án.
Cơ quan điều tra nhận định có khả năng đây là vụ án do thủ tức cá nhân.

Cơ quan điều tra cử ngay một mũi trinh sát đến các khu chợ, nhà dân quanh huyện Kim Thành, tìm hiểu xem thời gian gần.

Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Kim Thành đã ra thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng tại huyện Kim Thành và một số huyện lân cận truy tìm tung tích nạn nhân.
Đến công an huyện Kim Thành trình báo, con bà Thêu là Trần Văn Tâm, sinh năm 1989, đi khỏi nhà từ tối ngày 29 tháng 4 năm 2008 chưa về.
Khi đi, Tâm có mang theo điện thoại và xe máy.
Bà Thêu biết con đi chơi và không đêm không thấy về thì bà cũng cùng với gia đình cũng đã đi tìm, đi dò hỏi xem là con chơi ở đâu. Thế và khi mà cơ quan công an cũng đăng một cái thông tin truy tìm nạn nhân trên truyền thanh, đài truyền thanh thì gia đình người ta cũng xác định là người ta cũng xuống xác nhận và nhận được luôn đấy là con của người ta.
Bây giờ thì bắt đầu vụ án mới mở ra và các cái biện pháp điều tra mới được tiến hành.
Sau khi đã làm rõ được thân nhân, lai lịch của nạn nhân.
Thì mới có cơ sở để xác định được là tư cách, phẩm chất, đạo đức của nạn nhân trước khi chết.
Cái thứ hai nữa là cái mối quan hệ của nạn nhân, kể cả là cái việc làm ăn của gia đình anh Tâm.
Để loại trừ được những cái mâu thuẫn.
Bởi vì ở đây thì như lúc đầu tôi nói là nạn nhân bị giết như thế.
Nhưng mà đây chỉ là cái hiện trường thứ hai chứ không phải là cái hiện trường thứ nhất.
Qua xác minh, gia đình và bản thân anh Tâm không có mâu thuẫn trong quan hệ làm ăn.
Với bất cứ ai.
Cơ quan điều tra đã chú ý vào chi tiết, nạn nhân là một nam thanh niên.
Có khi nào có mâu thuẫn liên quan đến tình ái?
cơ quan điều tra đã chú ý vào chi tiết nạn nhân là một nam thanh niên
có khi nào có mâu thuẫn liên quan đến tình ái

Cô học sinh thì bắt đầu chúng tôi mới từ manh mối dò ra.
Thì xác định được cái nơi mà cái chị học sinh này trọ ở đằng sau trường cấp 3 Kim Thành.
Điều tra viên xác định, trước khi bị sát hại, nạn nhân có yêu chị Nguyễn Thị Mờ.
Sinh năm 1990, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Kim Thành.
M trọ học cùng với hai bạn gái tại nhà trọ của ông.
Như thế là vụ án bắt đầu có những cái tia hy vọng.
Cơ quan điều tra tìm hiểu biết được chị Nguyễn Thị Mờ đang có bạn trai là Bùi Văn Huy.
Sinh năm 1990, cùng học lớp 12 tại trường Trung học phổ thông Kim Thành.
Khi tiếp xúc với các điều tra viên, M và Huy đều đưa ra những bằng chứng ngoại phạm.
Chứng minh không gặp anh Tâm hôm 30 tháng 4 năm 2008. Bắt đầu chúng tôi mới đặt vấn đề nghi vấn như thế, và sau đấy thì chúng tôi đã có một cái thông tin nữa là Huy thì yêu và Huy thì nói chung là cuộc kinh tế thì không bằng nhà của bị hại, thì là có cái nảy sinh cái sự ghen.
Và bị hại thì cũng có một cái tình tiết tức là cũng thách đố.
Tức là ý là cũng câu chuyện là chúng mày trẻ danh yêu học sinh không giá trị gì.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã đem con dao thu được tại hiện trường cho các nữ sinh nhận dạng.
Kết quả, một trong ba nữ sinh đã xác nhận đây chính là con dao mà Bùi Văn Huy đã mượn.
Như vậy, cơ quan điều tra đã có niềm tin khẳng định Bùi Văn Huy là thủ phạm gây án.
Và chắc chắn y phải có thêm đồng phạm.
Nhưng đó là những ai?
Thì việc đầu tiên cần phải bắt.

Qua lời khai nhận của Bùi Văn Huy, công an điều tra đã triệu tập khẩn cấp Vũ Văn Hoàn.
Để làm rõ các tình tiết của vụ án.
Trước khi mà làm việc đối tượng thì giữa điều tra viên và kiểm sát viên chúng tôi phải bàn bạc trước.
Là sử dụng chiến thuật hỏi cung ghi lời khai như thế nào.
Và tập trung vào những nội dung gì là đều có sự chuẩn bị trước.
Và trong vụ án này thì các đối tượng thực hiện hành vi thì do là cái độ tuổi trẻ, đều là vừa 18 tuổi.
Nên là nhận thức hạn chế.
Tôi cảm thấy nó có một cái ấn tượng, tức là như này, khi mà làm việc đối tượng khai nhận đấy.
Đối tượng rất là thản nhiên, tức là cái nhận thức về cái phạm tội đấy.
Đối tượng còn hỏi chúng tôi là thế khai xong này cháu có được về đi thi nữa không, tiếp thi nữa không?
Đấy, đối tượng rất là thản nhiên luôn mà không có một cái gì là lo sợ cả.
Tại cơ quan công an, Bùi Văn Huy và Vũ Văn Hoàn khai nhận.
Biết Nguyễn Thị Mờ đã có bạn trai, nhưng nạn nhân Trần Văn Tâm vẫn quyết tán cho bằng được.
Tâm đã tìm gặp Nguyễn Văn Tuyền là bạn của Huy và có nói bằng mọi giá cưới Mở.

Tuyền đã kể lại sự việc cho Huy.
Biết việc, Huy đã nảy sinh ý định giết Tâm.
Huy bảo Tuyền đi mua dao và sẽ hẹn gặp nhau ở nhà trọ.
Tuy nhiên Tuyền không đến.
Chiều 30 tháng 4 năm 2008.
Tâm đến tìm Mờ.
Thì được Huy và Hoàn bảo mờ về quê rồi.
Và mời vào phòng trọ của mình ngồi chơi.
Khi vừa vào đến phòng, Huy và Hoàn hợp sức.
Người giữ chân, người dùng dây phanh xe đạp.
Đã chuẩn bị sẵn để siết.
trong phòng trọ của mình
Cho đến chết.
Sáng sớm, chúng lấy xe máy của nạn nhân.
Và mang xác đi phi tang.
Cách nhà trọ khoảng 5 km.
Chúng lấy dao rạch bụng.
Và vứt nạn nhân xuống sông Lạch Tray.
Sau đó, hai đối tượng mang xe máy đi cầm đồ.
Khi trở về nhà, mẹ của Huy là Vũ Thị Thủy.
Thấy con có nhiều biểu hiện bất minh.
Nên đã gặng hỏi.
Thì được biết Huy giết người.
Tuy nhiên vì thương con.
Nên mẹ Huy đã không khuyên con đi đầu thú.
Mà bảo con chuộc xe máy.
Và đem vứt đi cho đến khi bị bắt. Trong vụ án này thì bị cáo Vũ Thị Thủy là mẹ đẻ của bị cáo Huy. Sau khi biết được bị cáo Huy.
và đem vứt đi cho đến khi bị bắt
Truy tố và xét xử.
Về cái tội che giấu tội phạm.
Chứ còn trong vụ án này.
Thì bị cáo Thủy không phải là đồng phạm.
Giúp cho Huy và Hoàn.
Không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hành vi của Tuyền là chỉ về hành vi.
Không tố giác tội phạm.
Biết cái sự kiện mà hai người bạn của mình.
Gây ra với anh Tâm.
Nhưng mà không thực hiện trách nhiệm.
Trình báo chính quyền với cơ quan pháp luật.
Do vậy là Tuyền bị xử lý.
Về tội không tố giác tội phạm.
Ngày 24 tháng 4.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Trong phiên xét xử sơ thẩm.
Đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng.
Truy tố bị cáo Bùi Văn Huy.
Và Vũ Huy Hoàn.
Về tội giết người và cướp tài sản.
Truy tố Vũ Thị Thủy.
Vì tội che giấu tội phạm.
Và Nguyễn Văn Tuyền.
Về tội không tố giác tội phạm.
Các bị cáo cũng xác nhận.
Viện kiểm sát nhân dân.
Truy tố đúng người đúng tội.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Lại xảy ra một tình tiết.
Khiến các cơ quan tiến hành tố tụng.
Phải trăn trở về việc.
Xác minh độ tuổi của các đối tượng trong vụ án.
Bị cáo Huy và bị cáo Hoàn.
Đều bị áp dụng hai cái tình tiết tăng nặng định khung.
Ở khoản 1 điều 93 Bộ luật Hình sự.
Đó là phạm tội.
Có tính chất côn đồ.
Và phạm tội mà.
Liền ngay sau đó thực hiện.
Một tội phạm rất nghiêm trọng.
Với những cái tình tiết đó.
Thì bị cáo Huy.
Là người đã đủ 18 tuổi.
Với cái tình tiết của vụ án.
Tính chất nguy hiểm.
Hành vi bị cáo đã thực hiện.
Trên hội đồng xét xử căn cứ quy định.
Của Bộ luật Hình sự.
Đã áp dụng hình phạt tử hình.
Đối với bị cáo Huy.
Riêng đối với bị cáo Hoàn.
Trên cơ sở hồ sơ tài liệu xác định.
Nhân thân của bị cáo.
Và có xác định là có cái mâu thuẫn.
Giữa cái tài liệu, các cái.
Về hộ tịch của bị cáo.
Về việc xác định năm sinh của bị cáo.
Đối tượng này.
đó là một tài liệu
Như thế là không khai sinh ngay.
Lúc sinh đẻ.
Mà đến lúc đi học bắt đầu mới khai sinh.
Đến lúc đi học bắt đầu mới khai sinh.
Thế nhưng nó có một vấn đề.
Mà chúng tôi thấy sau này.
Chúng tôi cũng có cái rút kinh nghiệm với địa phương.
Tức là giấy khai sinh.
Của đối tượng.
Được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Đóng dấu tròn.
Nhưng lại không đóng dấu chức danh.
Không đóng dấu chức danh.
Cái căn cứ đầu tiên.
Để xác định độ tuổi.
Ngày tháng năm sinh của đối tượng.
Để xác định đối tượng.
Chịu trách nhiệm hình sự như thế nào?
Thì phải căn cứ vào giấy khai sinh.
Nhưng mà lúc đó thì.
Giấy khai sinh như thế là lại.
Chưa đảm bảo yếu tố về pháp lý.
Cơ quan tố tụng đã phải trưng cầu.
Viện Khoa học Hình sự để giám định.
cơ quan tổ tụng đã phải trưng cầu

Để từ bỏ quyết định áp dụng hay không.
Áp dụng các quy định pháp luật.
Về xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội.
Và kết quả bị cáo Hoàn.
Sinh vào thời gian cuối năm 1991.
Tức là thời điểm phạm tội chưa đến 18 tuổi.
Trên cơ sở kết quả giám định.
Thì xác định.
Thời điểm bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng bị cáo Huy.
Thì bị cáo chưa đủ 18 tuổi.
Và theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Hình phạt cao nhất.
Đối với người dưới 18 tuổi.

Và bị cáo Hoàn đã bị áp dụng.
Hình phạt cao nhất đối với người dưới 18 tuổi.
Phạm tội là 18 năm tù.
Trong vụ án này còn có hai bị can khác.
Phạm tội che giấu tội phạm.
Mà không tố giác tội phạm.
Cũng được tòa án phán quyết bằng hình phạt tù.
Là 12 tháng tù.
Đối với từng bị can.
Thì qua quá trình.
Tố tụng giải quyết vụ án thì thấy rằng là.
Khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Và đến cả đến giai đoạn thi hành án.
Thì là xác định là.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Đã thực hiện đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo việc khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Phiên tòa phúc thẩm tại Hà Nội.
Bốn bị cáo Bùi Văn Huy, Vũ Văn Hoàn.
Vũ Thị Thủy và Nguyễn Văn Tuyền.
đã xin giảm nhẹ hình phạt

Hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo.
Bị cáo Bùi Văn Huy có quyền làm đơn.
Gửi Chủ tịch nước xin ân giảm án tử hình.
Sau gần một năm, ngày 19 tháng 7 năm 2010.
Bùi Văn Huy đã được Chủ tịch nước.
Ân giảm án tử hình xuống chung thân.
Hồ sơ vụ án giết người đặc biệt nguy hiểm.
Do Bùi Văn Huy chủ mưu đã khép lại.
Các đối tượng đã phải thi hành bản án.
Để trả giá cho những tội ác của bản thân gây ra.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.